Chốt phiên giao dịch trên thị trường New York, Mỹ ngày 21 tháng 2, giá vàng giao sau đã tăng lên mức cao nhất kể từ thời điểm tháng 2 năm 2013.
Các dữ liệu về tình hình kinh tế không suôn sẻ đã đẩy nhu cầu mua vàng lên cao trong phiên giao dịch, đã tăng 28,3 đô la Mỹ, tương đương với 1,75% lên mức 1.648,8 đô la Mỹ một ounce.
Trong khi đó, chỉ số đồng đô la Mỹ so với 6 đồng tiền chủ chốt khác trên thế giới giảm 0,58% xuống mức 99,28 điểm tính đến 2 giờ 30 phút sáng nay theo giờ Việt Nam.